Xã Đức Bồng, xã Tả Sử Chóng chỉ là hai trong hàng chục chuyến đi thiện nguyện do nhóm thầy thuốc trẻ ở Hà Nội kết hợp với những nhà hảo tâm thực hiện gần chục năm nay.
Để mà tổ chức được cái hoạt động khám chữa bệnh này thì chúng tôi phải huy động nhân lực, tức là chúng tôi thường huy động các cái bác sĩ, thầy thuốc mà có cái tâm nguyện vì sức khỏe cộng đồng.
Thì các bạn đấy có thể từ các cái bệnh viện trung ương hoặc là trực tiếp tại những cái tỉnh, thành phố mà nơi mà chúng tôi đến khám chữa bệnh.
Chúng tôi cũng có một cái may mắn, tức là qua cái quá trình làm tình nguyện của bọn tôi ấy, thì là cũng có các cái bạn đồng hành là các cái doanh nghiệp, là những cái đơn vị mà cũng hỗ trợ chúng tôi thường xuyên trong cái quá trình này.
Thì cũng giúp cho chúng tôi là có được một cái nguồn lực để có thể tổ chức được thường xuyên những cái hoạt động như vậy.
Là thành viên trong đoàn, việc được mang máy móc hiện đại về tận bản làng xa xôi khám chữa bệnh cho bà con.
Với bác sĩ Kiên, đây không chỉ là việc làm thiện nguyện mà nó còn cho anh những kinh nghiệm thực tế.
Để trau dồi y đức. Bác sĩ trẻ đi làm việc và tình nguyện để có thể đem những cái tâm huyết, những cái trí tuệ của mình đến giúp bà con thấu hiểu được những cái tâm tư nguyện vọng của bà con.
Và cũng là để trau dồi về nghị lực đối với những bác sĩ trẻ và những đoàn viên trẻ.
Địa bàn chúng tôi tập trung là những cái tỉnh miền núi, có thể là Tây Bắc, có thể là Đông Bắc và các cái tỉnh khó khăn ở miền Trung.
Các cái bà con ở vùng sâu vùng xa thì cái việc chăm sóc sức khỏe.
Nó cũng có những cái hạn chế.
Và đặc biệt là mỗi khi có những cái đoàn mà chăm sóc sức khỏe đến từ trung ương đến.
Kèm theo đó là những cái món quà nho nhỏ về vật chất thì thực ra là ít, rất ít.
Nhưng mà về tinh thần động viên bà con và đặc biệt là có những cái tư vấn về sức khỏe, tôi nghĩ là nó sẽ có ý nghĩa.
Thế thì xuất phát từ cái việc là nếu mà làm được một cái điều gì đấy tốt mà mang lại niềm vui cho bà con ở cộng đồng là chúng tôi làm thôi.
Thì kế hoạch năm nay từ giờ đến cuối năm chúng tôi còn đi vài chuyến nữa.
Các bạn này là những người có tâm thực sự.
Và cũng có thể có đúng là có cái lòng yêu thương đối với bà con nhân dân các dân tộc ở vùng sâu, vùng xa.
Và đây cũng là thể hiện được cái tinh thần trách nhiệm của mình, thế hệ trẻ đối với những vùng đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Người tốt việc tốt thnd@gmail.com hoặc gửi thư về địa chỉ Phòng Xây dựng Đảng, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm.